Vậy thì lúc này đây thì Việt Tú muốn hỏi Phó Giáo sư Tiến sĩ Kiều Đình Hùng.
Có thể cho khán giả biết được rằng là cái cách hiểu dễ nhất về thoái hóa khớp và cột sống là như thế nào không ạ?
Và Phó Giáo sư Tiến sĩ Kiều Đình Hùng có thể cho biết được cái thực trạng về các bệnh thoái hóa khớp cũng như là cột sống ở nước ta hiện nay thì như thế nào ạ?
Chào tất cả quý vị khán giả. Thực ra thoái hóa khớp và cột sống thì đấy là một quá trình mà hậu quả quá trình cơ học và sinh học.
Làm cho mất cân bằng giữa tái tạo và phá hủy cái sụn khớp và tổ chức xương ở dưới sụn, nó gây ra cái bệnh đấy.
Giai đoạn đầu thì nó chỉ cái sụn nó chỉ mất nước, sụn khớp nó chỉ mất nước, sau đấy thì nó bị tổn thương sụn và dần dần là nó bị phá hủy sụn và nó vỡ sụn ra.
Thì sau đấy đến cái lớp xương ở dưới sụn. Hậu quả của nó thì sẽ gây ra đau đớn, hạn chế đi lại và nó cứng khớp.
Thế thì trước kia thì người ta thấy rằng là thoái hóa khớp và cột sống nó chỉ xảy ra những người lớn tuổi, chủ yếu là những người 50-60 tuổi trở lên.
Nhưng gần đây chúng ta thấy là cái tuổi rất là trẻ, có những người là 30 tuổi, hai mấy tuổi đã có thể bị thoái hóa khớp.
Thế thì vì vậy cho nên là tôi nghĩ là cái cách mà.
Mình phòng tránh này, rồi cả cái tư thế sinh hoạt nó không có đúng này, rồi chế độ tập luyện thể thao này, rồi làm việc này, các cái tư thế sinh hoạt nó không có phù hợp.
Và hai nữa là chế độ dinh dưỡng nữa thì nó gây ra những cái hậu quả.
Như vậy. Vâng ạ, như vậy là có rất nhiều những cái yếu tố, những nguyên nhân khiến cho cái bệnh lý thoái hóa khớp và cột sống có thể gần như là bây giờ là ai cũng có thể mắc phải.